Một thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á và các đơn vị địa phương liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 67 ngày 17 tháng 12 năm 2021.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự số 30 ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Ông Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang đã có hành vi thông đồng.
Cấu kết với ông Phan Huy Văn, giám đốc công ty Phan Anh có trụ sở tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Phan Quốc Việt, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á và các đối tượng có liên quan.
Vi phạm các quy định của luật đấu thầu khi tổ chức đấu thầu mua ký test xét nghiệm covid mười chín.
Do công ty Việt Á sản xuất, tổng giá trị là.
148.310 triệu 219 nghìn đồng. 148.000 tỷ đồng.
Ông Phan Huy Văn và bà Phan Thị Khánh Vân, chị ruột của Phan Huy Văn còn thỏa thuận.
Nhận trên 44 tỷ đồng tiền phần trăm ngoài hợp đồng do công ty Việt Á chuyển.
Phan Thị Khánh Vân đã chi một phần tiền cho ông Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày 21 tháng 1 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định lệnh.
quyết định khởi tố bị can số mười chín hai mươi hai mươi một
Lệnh bắt bị can để tạm giam số 070809.
Đối với Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang.
Phan Huy Văn, giám đốc công ty Phan Anh.
Phan Thị Khánh Vân, kinh doanh tự do, chị ruột của Phan Huy Văn.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lệnh khám xét số 0304 đối với Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang.
Phan Huy Văn, giám đốc công ty Phan Anh.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 phê chuẩn.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định.
Và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra mở rộng.
Làm rõ bản chất vụ án, xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
ra soát thu hồi triệt đẻ tài sản cho nhà nước